Rồi. Vâng, thế thì chiều nay ạ? Ừ. Chiều nay 2 giờ em đến. Có giấy giới thiệu có gì không? Báo bữa thôi hả? Hả? Không có, cái đó mình trả lời hồi đó xét nguồn gốc đất làm sao? Em cảm ơn chị nha ba. Dạ. Ừ. Giấy giới thiệu thì em đã gửi như chỗ. Có rồi, có giấy giới thiệu bên chỗ chị Hồng nha. Để chiều ấy, sáng nay em họp còn chị à. Vâng, thế chiều thì 2 giờ chị nhé. 2 giờ. 2 giờ. 2 giờ chiều cùng ngày, chúng tôi quay lại phường Mũi Né như lời hẹn của bà Lý.
Vậy nhưng, khác với việc hẹn cung cấp thông tin cho phóng viên, bà Lý liên tục tỏ thái độ bất hợp tác.
Mặc cho chúng tôi ngồi đợi, bà Lý vẫn làm việc, rồi lại rời khỏi bàn làm việc mà không có bất cứ trao đổi nào với phóng viên.
Năm phút trôi qua, bà Lý bắt đầu trao đổi với phóng viên bằng những thông tin nhỏ giọt.
Về cái tính pháp lý về nguồn gốc đất của chính hộ dân này.
Thì phường cũng đã xét có thành lập một cái hội đồng để mà hợp xét cái tính pháp lý về nguồn gốc đất.
Thì theo cái biên bản số 04 ngày 20 tháng 10 năm 2018 và một cái biên bản số 05 ngày 27 tháng 10 2018.
Tên biên bản, số biên bản, ngày phát hành biên bản.
Vỏn vẹn là những thông tin mà bà Lý cung cấp.
Tuy nhiên, phần quan trọng là nội dung biên bản thì bà Lý lại không nêu ra.

Cũng đã thành lập hội đồng đã xét tính pháp lý. Xét như thế nào rồi ạ? Vậy kết quả xét nó như thế nào chị đọc không cho em thì em biết được là Dạ, cái đây không được. Cái đây chỉ cung cấp là hai cái biên bản phường đã họp xét và hai cái biên bản và.
Thôi giờ chị qua chị gặp lãnh đạo em đi.
Chứ giờ em chỉ báo cáo với lãnh đạo em là bây giờ phường em đã họp xét hai cái biên bản.
Rồi có văn bản gửi thành phố.
Chị làm việc với bọn em, chị quăng mỗi hai cái biên bản tên ra đấy thì làm sao mà em biết được nó là cái gì.
Còn thiếu gì thì chị nắm thông chị qua chị hỏi thêm sếp em đi.
Tại vì sếp em chỉ đạo em chỉ cung cấp như vậy cho bên.
Bên mình thôi. Cung cấp nhưng phải cung cấp thông tin như này, cung cấp hai cái thông tin này thì làm sao em xử lý được?
Chúng tôi đề nghị được cung cấp biên bản hoặc nội dung biên bản.
Thì bà Lý liên tục nói để xin ý kiến lãnh đạo.
Và sau nhiều lần ra vào xin ý kiến lãnh đạo.
Bà Lý từ chối cung cấp mọi thông tin liên quan với lý do tòa án đang làm việc.
Và lãnh đạo em chỉ nói là chỉ cung cấp cho chị những cái đó thôi, còn bây giờ chị cần cái gì mà.
Pháp lý của từng hộ hộ thì chị liên hệ tòa án á, tòa án tỉnh để người ta.
Cung cấp cho Ừ? Chị họ tên là gì ạ? Họ tên của chị là gì? Bùi Thị Lý.
Không đồng ý với cách làm việc của bà Lý.
Chúng tôi tiếp tục quay lại phòng ông Vũ.
Nhưng cũng chỉ nhận được cái khoát tay như thế này.
Từ cách làm việc kỳ lạ.
Thiếu tôn trọng phóng viên.
Viện lý do tòa án đang làm việc.
Để từ chối cung cấp thông tin.
Đang cho thấy những dấu hiệu bất thường của địa phương này.
Trong việc xác định nguồn gốc đất của dự án trên.
Đáng chú ý.
Việc quản lý đất đai phải căn cứ trên nhiều văn bản giấy tờ.
Như sổ mục kê.
Bản đồ địa chính cấp xã phường.
Hồ sơ sổ sách theo dõi biến động sử dụng đất của địa phương.
Chứ không chỉ là một biên bản xét tính pháp lý nguồn gốc đất.
Như ông phó chủ tịch.
Và bà địa chính nêu trên.
Việc cung cấp thông tin cho báo chí.
Là trách nhiệm của địa phương.
Không phụ thuộc vào hoạt động của một cơ quan thứ ba.
Nội dung phóng viên làm việc.
Cũng hoàn toàn thuộc lĩnh vực quản lý của phường.
Việc Ủy ban nhân dân phường Mũi Né.
Lấy lý do tòa án đang thụ lý.
Để bưng bít thông tin là hoàn toàn sai luật báo chí.
Và các nghị định hướng dẫn.
Thất bại khi muốn có được thông tin minh bạch.
Từ phía Ủy ban nhân dân phường Mũi Né.
Chúng tôi tìm đến những nhân chứng tại địa phương.
Để hiểu rõ hơn về nguồn gốc đất trên.
Trước đây trong cái thời gian mà sau giải phóng á.
Thì ở địa phương có khuyến khích mọi người.
Tức là cây lương thực ngắn ngày.
Phủ xanh đầu trọc.
Đất trống mấy cái đồi đá.
Để tạo cái trồng rừng.
Thì một số hộ của bà con ở đây.
Thì lên khu vực.
Mà đồi trọc á.
Tức là trong đó.
Thì có cái khu vực.
Là thi công.
Của cái công trình.
Của cái dự án của.
Huỳnh Gia Huy.
Lên mà khai hoang.
Ở khu vực đất đó.
Của một số bà con hộ.
Ở đây là đúng và có thật.
Và trong cái thời gian trước đó.
Cái việc quản lý á.
Của chính quyền địa phương.
Thì cũng khuyến khích vậy thôi.
Chứ không có.
Là đo vẽ công nhận.
Hoặc là làm những cái mà.
Là khu vực đó.
Cho nên là.
Dân người ta có sức lúc nào.
Thì ta phát hoang trồng cây.
Cái tục lệ.
Cái truyền thống đó.
Thì nó vẫn tiếp tục.
Trong những cái.
Trong những năm đó.
Vì cái sự phát triển.
Có nhiều người.
Người ta không có.
Tiếp tục làm.
Chuyển nhượng lại.
Cho những người khác.
Theo cái hình thức.
Cũng như là hồi công đất lại.
Mặc dù không có quyền lợi.
Tại khu vực đất.
Đã bị thu hồi.
Nhưng với vai trò.
Là người địa phương.
Sinh sống và làm việc.
Tại đây qua các thời kỳ.
Với nhiều vai trò khác nhau.
Như giáo viên.
Rồi hiệu trưởng trường trung học.
Ủy viên thư ký.
Của Ủy ban nhân dân phường.
Rồi sau đó là.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường.
Ông An là người nắm rõ.
Lịch sử phần đất trên.
Việc cho rằng.
Đây là đất trồng cây lâu năm.
Do phường quản lý.
Theo ông An.
Là hoàn toàn sai thực tế.
Thực ra thường thường.
Là khuyến khích cho người dân.
Người ta khai hoang.
Người ta phủ xanh.
Ta trồng trọt.
Trước mắt là cây.
Lương thực ngắn ngày.
Sau đó mới trồng rừng.
Thì bây giờ là.
Mình muốn giao cho.
Một cái đơn vị nào đó.
Thì đương nhiên là.
Tiến hành đền bù.
Quy định luật đất đai bây giờ.
Biết rằng đất đó của nhà nước.
Mà dân khai hoang.
Từ hồi giờ đã trồng.
Một cái điều rồi.
Lên một cái cây keo.
Chống hạn rồi.
Thì bây giờ.
Anh có muốn làm một dự án gì?
Tôi đề nghị là.
Bây giờ phải hợp dân lại.
Dù anh có đất.
Hay là anh.
Hầu ai đi chăng nữa.
thì bây giờ
Bao nhiêu bằng cái giá tiền.
Thì bây giờ.
Yêu cầu là cái doanh nghiệp.
Phải bồi thường lại.
Cho dân chúng tôi.
Thì ý kiến tôi đề nghị vậy thôi.
Chứ còn không phải là.
Mình tranh giành một cái gì hết.
Khi anh mà.
Lên một cái phương án nào.
Anh mà làm một cái.
Cái doanh nghiệp nào.
Anh đầu tư nhà máy.
Gì bất cứ anh.
Anh đầu tư rồi.
Anh phải có vốn đâu.
Nhưng anh phải nghĩ lại.
Cái mồ hôi nước mắt.
Của dân chúng tôi.
Trên đất này.
Đã được các hộ dân canh tác.
Tự phát hàng chục năm về trước.
Nhưng không được địa phương.
Đưa vào hồ sơ.
Sổ sách để quản lý.
Khi giao cho doanh nghiệp.
Vấp phải khiếu nại của người dân.
Thì địa phương mới họp.
Xét tính pháp lý.
Chúng tôi sẽ còn tiếp tục.
Làm rõ vấn đề.
Trong các chương trình tiếp theo.